Cùng mọi người, ông dùng toàn bộ hai công đất hương hỏa tự tay dựng lên 28 căn phòng nhỏ.
Mỗi phòng có diện tích từ 30 đến 40 mét vuông để người bệnh tiện sinh hoạt nghỉ ngơi.
Dù không khang trang và chưa đầy đủ tiện nghi, nhưng đối với người nghèo thì đây vẫn là một mái ấm lý tưởng.
trong toàn bộ hai công đất gương hỏa tự tay dựng lên hai mươi tám căn phòng nhỏ
Dù biết rõ công việc chăm sóc người già, người mang bệnh là vô cùng vất vả và tốn kém.
Nhưng từ trước tới nay, lão lương sĩ Sáu Hả chưa một ngày than vãn.
Ông cho đó là niềm vui khi đã góp phần đổi thay được số phận của những mảnh đời bất hạnh.